Liên tiếp những vụ bạo hành trẻ em xảy ra gây nhức nhối trong dư luận.
Hiện nay hệ thống pháp luật, hành lang pháp lý trong bảo vệ trẻ em cơ bản đã đầy đủ.
Tuy nhiên, việc thực thi trong thực tế vẫn còn có những khó khăn nhất định.
Đây có thể xem là một trong những nguyên nhân khiến cho tình trạng bạo hành trẻ em có diễn biến phức tạp.
Và sau đây sẽ là phân tích của ông Nguyễn Trọng An, nguyên Phó Cục trưởng Cục Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thực ra là một cái tình trạng trẻ em bị bạo lực và xâm hại thì vẫn ngày một gia tăng.
Mặc dù chúng ta có rất nhiều các cái can thiệp từ truyền thông giáo dục cho đến là xử lý bằng văn bản pháp luật.
Tuy nhiên, những em bé bị bạo hành hàng năm là trên 2.000 và những em bé bị tổn thương về thể chất và tinh thần rất là nặng.
Và những can thiệp đó của chúng ta là gì?
Chúng ta làm truyền thông rất tốt, chúng ta làm những cái can thiệp rồi là pháp luật, rồi là từ những văn bản.
Đến xử lý ở hiện trường rồi đến tòa án xử phạt.
Nhưng mà trẻ em vẫn bị bạo hành và ngày một gia tăng.
Nguyên nhân ở đâu?
Cái gốc của nó là giáo dục gia đình.
Thì chúng ta lại coi nhẹ.
Cái giáo dục gia đình đó từ lâu nay chúng ta vẫn đã coi nhẹ.
Toàn bộ các bậc cha mẹ thiếu kiến thức nuôi dạy con, thiếu kiến thức bảo vệ con.
Cho nên rất cần có một đội ngũ cán bộ cộng tác viên công tác xã hội.
Nước ngoài người ta gọi là nhân viên công tác xã hội.
Nước ta là cộng tác viên bảo vệ trẻ em và.
Như vậy đội ngũ này họ ở tại địa bàn đó.
Họ mới biết được thực trạng là như thế nào.
Họ phát hiện sớm và phải phòng ngừa sớm.
Chúng ta thấy hầu hết hơn 2.000 vụ đều đã xảy ra rồi.
Rất nhiều em bé đã bị tử vong.
Nằm liệt giường và bị những tổn thương suốt đời.
Không phải chỉ vì thể chất đâu.
Cả tinh thần, sang chấn tâm lý, trầm cảm, tự tử và rất nhiều vấn đề.
Đó chính là chúng ta phải phát hiện sớm.
Phòng ngừa sớm.
Mà muốn vậy, nâng cao cái giáo dục gia đình lên.
Các bậc cha mẹ bận đi làm thiếu kiến thức.
Thì phải có một mạng lưới đội ngũ cán bộ công tác xã hội.
Hỗ trợ về kiến thức, phát hiện, ngăn chặn.
Không để nó xảy ra.
Vâng, 97% vụ bạo hành xảy ra mà người gây hại cho trẻ.
Lại chính là người thân, người quen với nạn nhân.
Trẻ bị bạo hành ngay trong chính gia đình của mình.
Và thực tế là có rất nhiều vụ bạo hành trẻ đã xảy ra.
Hàng xóm biết nhưng thông báo không kịp thời với cơ quan chức năng.
Và đã có nhiều trẻ em chịu bạo hành trong cô đơn và im lặng.
Nhiều sự hối hận muộn màng khi người xung quanh chần chừ không lên tiếng.
Và chúng ta cần phải nhìn nhận như thế nào về thực trạng này?
Những giải pháp để có thể kịp thời phát hiện.
Thông tin thông báo tố giác hành vi xâm hại trẻ em.
Tăng cường giám sát việc thực thi pháp luật về trẻ em.
Và khách mời của vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Sẽ tiếp tục có những chia sẻ ngay sau đây.
Điều đó vẫn phải nói đến cái giáo dục gốc.
Đó là gì? Giáo dục gốc đó là gia đình.
Và bên cạnh đó là nhà trường.
Chúng ta làm thế nào?
Các bậc cha mẹ phải biết được quyền của trẻ em như thế.
Quyền được bảo vệ như thế nào?
Và chúng ta phải bảo vệ như thế, cách như thế nào?
Rồi các thầy cô giáo cũng phải có tài liệu.
Thầy cô giáo phải có kỹ năng, có kiến thức.
Để hỗ trợ các em từ nhỏ, từ nhỏ cho đến lớn dần.
Tùy theo cái khả năng nhận thức các em.
Mà bắt đầu giáo dục từ giới tính cho đến tình dục.
Rồi đến pháp luật, rồi đến các vấn đề khác.
Thì mới mong bảo vệ các em.
Rồi là mới biết được rằng là.
Những công việc của mình có bị vi phạm pháp luật hay không.
Rất nhiều ông bố ba mẹ bảo con tôi đánh.
Thầy cô giáo bảo đuổi ra ngoài úp mặt vào tường.
Các thứ không phải.
Em bé có quyền của em bé.
Và đến mức độ nào tức là đã vi phạm quyền.
Phải hiểu được quyền, phải.
Chính vì thế cho nên là tôi rất mong muốn.
Chúng ta phải thực hiện đúng các điều khoản.
Của luật trẻ em đã đưa ra.
Ở điều 46, 47 tôi vừa mới nói xong.
Điều 48 cũng đã quy định.
Là làm thế nào phải kiện toàn mạng lưới.
Bảo vệ trẻ em ba cấp độ.
Ưu tiên vào cấp độ phòng ngừa.
Phòng ngừa là chính.
Chứ đến lúc nó bị đánh rồi, bị đóng đinh vào đầu rồi.
Rồi bị các thứ rồi thì còn đâu nữa.
Hàng xóm láng giềng hàng ngày nghe thấy.
Nhà bên cạnh có tiếng trẻ em khóc thét.
Phải biết và phải báo cáo.
Tất cả đều đã được đưa ra trong luật.
Nhưng việc thực thi pháp luật còn kém.
Kèm theo nữa là sự thờ ơ vô cảm.
Ôi con nhà ông ấy mà gì.
Các thứ nguy hiểm quá cho nên là dẫn ra.
Trẻ em vẫn hàng ngày bị bạo hành.
Mà bị bạo hành, bị bạo lực.
Kể cả xâm hại tình dục.
Bởi chính những người thân trong gia đình và trong họ hàng.
Cảm ơn ông Nguyễn Trọng.
An với những chia sẻ vừa rồi.
Quý vị vừa theo dõi vấn đề và chính sách.
Tiếp theo sẽ là cụm chính sách đáng chú ý.
Cục Đường bộ Việt Nam đề nghị.
Các sở giao thông vận tải chỉ đạo phòng chuyên môn.
Tham gia tập huấn, tiếp nhận phần mềm.
Để triển khai dịch vụ công trực tuyến.
Mức độ 4 đổi giấy phép lái xe.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia từ ngày 14 tháng 11.
Chậm nhất sau 3 ngày đăng ký.
Trên trang thông tin điện tử.
Nếu hồ sơ hợp lệ.
Sẽ được sắp xếp lịch hẹn.
Và thông báo đến người đăng ký.
Qua hộp thư điện tử hoặc tin nhắn điện thoại.
Nếu hồ sơ không hợp lệ.
Người đăng ký cũng được thông báo rõ lý do.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân đi khám chữa bệnh.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã đề xuất.
Với chính phủ triển khai thí điểm.
Đồng thời tích cực phối hợp với Bộ Công an.
Áp dụng công nghệ xác thực sinh trắc vân tay.
Trên căn cước công dân gắn chip.
Dựa trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Trong khám chữa bệnh bảo hiểm y tế. Việc thí điểm công nghệ quét dấu vân tay.
Cũng sẽ góp phần phòng chống gian lận.
Trục lợi quỹ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Sở Y tế Tp Hcm vừa phân bổ kinh phí.
Từ ngân sách thành phố để hỗ trợ 17 bệnh viện.
Đang gặp khó khăn trong chi trả thu nhập.
Tăng thêm cho nhân viên y tế.
Ước tính số tiền ngân sách phải cấp bổ sung.
Năm nay là 209 tỷ đồng.
Sở cũng kiến nghị thành phố cho phép.
Mở rộng đối tượng được hưởng thu nhập tăng thêm.
Bao gồm tất cả viên chức người lao động.
Ước tính số tiền ngân sách.
Phải cấp là 305 tỷ đồng.